hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Súng bắn ông Lê Văn Tới, 51 tuổi, và bà Phạm Thị Đoàn, 51 tuổi, vợ ông Tới, cùng chú xóm Tân Tiến. Sau khi bắn vợ chồng ông Tới, Hữu dùng súng tự sát. Sau vụ nổ súng, ông Tới tử vong tại chỗ, Hữu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Bà Đoàn bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Võ Nhai đang phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên điều tra nguyên nhân sự việc.
Lực lượng chức năng nhận định nguyên nhân ban đầu do mâu thuẫn cá nhân.